Các đơn vị duy trì chế độ trực 24 trên 24, sẵn sàng triển khai các biện pháp truy vết, khoanh vùng xử lý kịp thời khi phát sinh các ca bệnh hoặc là các trường hợp liên quan.
Cụm cảng hàng không miền Bắc ga Hà Nội, Sở Giao thông Vận tải thành phố thường xuyên cập nhật và yêu cầu hành khách trên toàn bộ các tuyến vận tải hàng không, đường sắt, đường bộ từ các địa phương khác trở về thành phố thực hiện đầy đủ các biện pháp phòng chống dịch.
Trước diễn biến phức tạp, tốc độ lây lan nhanh về dịch bệnh COVID-19 tại các tỉnh thành phía Nam, rất nhiều địa phương đã nhanh chóng triển khai và tăng cường các biện pháp cấp bách nhằm phòng chống dập dịch.

ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín không lây lan xâm nhập vào thành phố biển quy nhơn bình định triển khai thực hiện xét nghiệm nhanh kháng nguyên sars cov hai cho khoảng ba mươi người là cán bộ và người dân toàn thành phố